6 tháng đầu năm nay, chỉ riêng lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã thu giữ 4,5 triệu lít xăng dầu các loại.
Thông qua triệt phá các vụ buôn lậu trên biển.
Tình trạng buôn lậu xăng dầu trên biển diễn ra phổ biến trên các vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam.
Như khu vực vùng biển Vũng Tàu đến vùng biển Phú Quốc.
Theo thống kê của Cảnh sát biển Việt Nam, trong tổng số 4,5 triệu lít xăng dầu bị thu giữ.
Có 1,6 triệu lít dầu do lực lượng chức năng thuộc vùng cảnh sát biển 3 đóng tại Vũng Tàu bắt giữ.
Gần 3 triệu lít khác do lực lượng thuộc vùng cảnh sát biển 4 phát hiện bắt giữ.
Con số các vụ việc bắt giữ xăng dầu lậu ở các vùng biển khác.
Từ miền Trung đến khu vực vùng biển phía Bắc là chỉ vài trăm khối lẻ.
Xăng dầu lậu chủ yếu là của các chủ nước ngoài đưa vào vùng biển Việt Nam tiêu thụ.
Đối tượng tiêu thụ là các tàu cá của ngư dân hoạt động trên biển.
Do trốn được thuế, giá rẻ hơn nên việc tiêu thụ rất dễ dàng.